Với hành vi trộm cắp tài sản, Phan Đình Bình sinh năm 1998, trú tại phường Hương Sơ.
Thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra xử lý nghiêm trước pháp luật.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 26 tháng 10 năm 2021, tại phòng 310 G1 khu vực 5 phường Hương Sơ.
Tổ công tác của công an phường Hương Sơ bắt giữ Phan Đình Bình và thu giữ một xe mô tô hiệu.
Honda Way là tăng vật của một vụ án xảy ra trên địa bàn. Sau khi trộm được xe này.
Bình đã thay đổi màu sơn nhưng vẫn bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, bước đầu Bình khai nhận gây ra 7 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố.
Và các địa bàn lân cận, chiếm đoạt nhiều tài sản có giá trị như xe mô tô các loại.
Xe đạp điện, mai cảnh, laptop, túi sách. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế.
Đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.